Tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Trong 2 ngày vừa qua, các lực lượng chức năng đã tập trung tìm kiếm nạn nhân bị mất tích.
Khắc phục hậu quả và dọn đường để tiếp cận các xã đang bị cô lập.
Đến hôm nay, tổ công tác đã tiếp cận được xã Sùng Đô, xã An Lương, còn xã Nậm Mười đã có thể.
Liên lạc được với đoàn công tác tham gia cứu hộ cứu nạn cho hàng nghìn hộ dân bị chia cắt cô lập.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Yên Bái và sư đoàn 316 quân khu 2 đã tiến hành đào bới.
Thu dọn cây cối, rác thải và nhà bị sập đổ để tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Đồng thời chia làm 4 mũi, dọn đường tiếp cận 3 xã bị cô lập của huyện Văn Chấn.
Triển khai ở trên tất cả các cái địa bàn và đặc biệt là tiếp cận những cái địa bàn mà đang còn bị chia cắt, bị cô lập. Và kế hoạch của chúng tôi là trong buổi sáng ngày hôm nay, như trên địa bàn huyện Văn Chấn thì tất cả các cái xã và các cái thôn còn cô lập thì lực lượng chức năng.
Phải tìm mọi cách cắt núi băng rừng để chúng tôi tiếp cận được để mà thực hiện công tác cứu hộ.
Tiếp nữa là chúng tôi sẽ tiến hành các cái biện pháp để mà khắc phục các cái điểm giao thông bị hư hại.
Sạt lở, rồi khắc phục cái hệ thống đường lưới điện cũng như là hệ thống thông tin liên lạc để mà tiếp cận.
Với các địa bàn bị cô lập mà có cái giải pháp để chỉ đạo kịp thời.
Ở vị trí chúng ta đang đứng đây. Đây.
Con đường đi qua cái ngầm tràn này là con đường duy nhất mà chúng ta có thể cơ động lực lượng.
Để tiếp cận với hai xã, đó là xã Nậm Mười và xã Sùng Đô.
Thì hôm nay chúng tôi đang huy động các lực lượng máy móc thiết bị để chúng tôi giải quyết.
Vấn đề đảm bảo an thông giao thông thông suốt để chúng tôi tiếp cận được.
Trong ngày hôm nay đang tổ chức các lực lượng vào các địa bàn xung yếu.
Đang cô lập về cả về đường giao thông cũng như là hệ thống thông tin liên lạc.
Bây giờ lực lượng đang tập kết ở Sơn Lương để chuẩn bị là vào trong.
Sùng Đô với lại An Lương để tổ chức để tìm kiếm di dời cái hộ dân, nhà dân.
Đây là còn 144 hộ dân là có là cần khẩn cấp để tổ chức di dời.
Để bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho nhân dân.
Bây giờ các lực lượng ở trên các hướng đang triển khai và tổ chức cơ động vào các vị trí.
Hiện trên địa bàn tỉnh Yên Bái có 5 trên 9 huyện, thị xã, thành phố bị ảnh hưởng của mưa lũ.
Một người chết, 8 người mất tích, 11 người bị thương.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Yên Bái đã huy động lực lượng tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Và tham gia khắc phục hậu quả mưa lũ.
Lãnh đạo tỉnh Yên Bái và quân khu 2 cùng các ngành đoàn thể của tỉnh.
Đã xuống các địa phương động viên nhân dân, hỗ trợ các trường hợp có nhà bị sập.
Và lũ cuốn trôi hoàn toàn 15 kg gạo trên một nhân khẩu trong 2 tháng.
Và bố trí nơi ở tạm cho người dân bảo đảm an toàn.
Đồng thời nỗ lực chỉ đạo khắc phục hậu quả mưa lũ.